Bắt đầu từ tháng 2 năm 2019, hàng loạt chính sách mới như điều chỉnh tiền lương tháng.
Đóng bảo hiểm xã hội, chuyển đổi thẻ ATM sang thẻ chi.
Chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ chính thức có hiệu lực.
Và sau đây là một số nội dung nổi bật được chúng tôi tổng hợp.
Quy định về giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính có hiệu lực từ ngày mười tháng 2.
Theo đó, các cơ quan, tổ chức, cá nhân tham gia giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính.
Phải tuân thủ các nguyên tắc quy định tại điều 5 của luật giao dịch điện tử.
Quy định của pháp luật chuyên ngành và quy định pháp luật liên quan.
Giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính thuộc thủ tục hành chính.
Phải tuân thủ quy định của pháp luật về thủ tục hành chính và dịch vụ công trực tuyến.
Việc sử dụng chứng thư số và chữ ký số trong giao dịch điện tử, trong hoạt động tài chính.
Phải tuân thủ quy định của pháp luật về chữ ký số và dịch vụ chứng thực chữ ký số.
Quy định mới về tiêu chuẩn, định mức sử dụng xe ô tô có hiệu lực từ ngày 25 tháng 2.
Theo đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Thủ tướng, Chủ tịch Quốc hội được sử dụng thường xuyên một ô tô.
Kể cả đã nghỉ công tác và không quy định mức giá.
Bộ trưởng, Thứ trưởng các cơ quan ngang bộ, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh được sử dụng một xe ô tô có giá tối đa 1,1 tỷ đồng.
Trong thời gian công tác.
Thứ trưởng, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân của Hà Nội và Tp Hcm.
Được sử dụng ô tô đưa đón từ nơi ở đến cơ quan và đi công tác với giá mua tối đa 920 triệu đồng một xe.
Quy định về cho vay để đầu tư ra nước ngoài không quá 70% vốn của khách hàng có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2.
Mức cho vay tổ chức tín dụng và khách hàng thỏa thuận nhưng tối đa không vượt quá 70% vốn đầu tư ra nước ngoài của khách hàng.
Quy định này để bảo đảm khách hàng, nhà đầu tư phải thu xếp nguồn vốn khác như vốn chủ sở hữu tham gia vào dự án.
Phương án đầu tư ra nước ngoài nhằm giảm bớt rủi ro cho tổ chức tín dụng, đồng thời chứng minh năng lực thu xếp tài chính của khách hàng.